Mua số ma túy đá trên tại Đông Hưng, Trung Quốc, sau đó vận chuyển về Quảng Yên để tiêu thụ. Công an thành phố Móng Cái đã ra lệnh bắt khẩn cấp Lê Xuân Hòa về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.